Kính thưa quý vị, vụ 4 tiếp viên Vietnam Airlines bị tạm giữ do vận chuyển trái phép hơn 11 kg ma túy.
Cho thấy tình hình vận chuyển chất cấm qua đường hàng không đang diễn biến phức tạp.
Qua vụ việc, Hải quan Tp Hcm đã đưa ra lời cảnh tỉnh phải hết sức cảnh giác khi vận chuyển hàng hóa.
Cục Hải quan tp hcm cho biết khi làm thủ tục cho hành lý của khách và phi hành đoàn nhập cảnh.
Trên chuyến bay số hiệu VN10 của hãng hàng không Vietnam Airlines từ Pháp về Việt Nam.
Kiểm tra qua máy soi chiếu bằng các biện pháp nghiệp vụ, đội thủ tục hành lý nhập khẩu.
Chi cục Hải quan sân bay Tân Sơn Nhất đã phát hiện nghi vấn hành lý của bốn tiếp viên hàng không.
Kết quả kiểm tra tổng cộng thu hơn 11 kg ma túy, trong đó có 8.400 gram viên nén màu xám.
Và 3.080 gram chất bột màu trắng các đối tượng cất giấu ngụy trang trong các tuyếp kem đánh răng.
Tiến hành lấy mẫu thử nhanh bằng vali thuốc thử.
Kết quả phát hiện trong hành lý của bốn tiếp viên có thuốc lắc và metafetamin.
Theo Phó Cục trưởng Cục Hải quan Tp hcm Nguyễn Hữu Nghiệp, trước đây cơ quan hải quan.
Cũng từng phát hiện vi phạm của các tiếp viên hàng không về việc xách tay hàng hóa vi phạm.
Nhưng đây là lần đầu tiên phát hiện vi phạm về vận chuyển hàng cấm. Chúng tôi muốn gửi đến.

Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất tiếp tục phối hợp cùng đội kiểm soát ma túy, Cục Hải quan Tp Hcm, đội kiểm soát chống buôn lậu ma túy khu vực miền Nam.
Cục điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan phòng 7, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Và Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hcm tiếp tục thực hiện các bước nghiệp vụ tiếp theo.

Của pháp luật và nội quy lao động của đơn vị, Cục Hải quan thành phố đã chỉ đạo các đơn vị đội kiểm soát ma túy và Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Tăng cường công tác kiểm tra kiểm soát đối với hành lý của hành khách xuất nhập cảnh.